Vì thế tăng cao, thậm chí có thể gây mưa trở lại cho các tỉnh phía Đông Bắc Bộ. Mưa có khả năng duy trì đến sáng sớm ngày mai. Sau đó trong ngày mưa giảm nhưng trời vẫn nhiều mây và nhiệt độ duy trì ở mức thấp, chỉ khoảng từ 17 đến 20 độ vào ban đêm và đạt cao nhất trong ngày mai là từ 23 đến 26 độ. Trên biển trong đêm nay và ngày mai, vùng gió chủ yếu chỉ còn tập trung tại khu vực phía bắc của Biển Đông với cường độ gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, vẫn còn tình trạng biển động.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, biển động, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ phổ biến 26 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.